Thưa quý vị, Bắc Bộ vào ngày hôm nay thì tiếp tục duy trì hình thái thời tiết mưa lạnh.
Thủ đô Hà Nội mức nhiệt cao nhất chỉ khoảng là 22 độ C.
Và những ngày này thì chúng ta cũng cần đến những chiếc áo ấm khi đi ra ngoài đường.
Để bảo vệ sức khỏe cũng như giữ ấm cho cơ thể.
Và quý vị cũng đừng quên là những vật dụng cần thiết khi đi ra ngoài.
Việc trời có thể mưa bất kỳ khi nào.
Vâng, còn khu vực Nam Bộ thì ngày nắng, nhiệt độ cao nhất có nơi lên đến 32 độ C.
Đêm thì có mưa rào và rông, đề phòng ngập úng vùng trũng thấp.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, gió giật mạnh.
Thời tiết giao mùa thì rất là dễ mắc các bệnh về đường hô hấp.
Vậy quý vị cần vệ sinh mũi họng thường xuyên để bảo vệ sức khỏe.
Còn tại miền Trung ngày hôm nay tiếp tục có mưa lớn.
Bà con sinh sống ở sườn đồi hay là ven sông suối.
Cần hết sức là cảnh giác các hiện tượng nguy hiểm như là lũ quét, sạt lở đất.
Và thông tin chi tiết về tình hình mưa lũ cũng như là những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.